Người bán hàng tại đây cho biết những phụ kiện đó cũng chỉ để trang trí, chứ nó không có giá trị về mặt bảo hành hay là minh chứng cho giá trị thật của chiếc túi.